Chiều qua, Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng đã có báo cáo nhanh sơ bộ về nguyên nhân sự cố gây sạt lở ta luy.
Ảnh hưởng trực tiếp tới tính mạng và tài sản của các hộ dân tại hẻm 36 Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hai nguyên nhân xảy ra sự cố là do mưa liên tục với lưu lượng lớn và chủ đầu tư đang triển khai công tác đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Lượng nước thấm xuống cộng với khối lượng đất đắp sau lưng tường chắn lớn làm gia tăng áp lực lên ta luy.
Gây mất khả năng chịu lực dẫn đến sạt lở ta luy bê tông chắn đất, gây sạt lở đất và sụp đổ công trình.
Theo hồ sơ pháp lý, khu đất trên do 4 hộ gia đình quản lý sử dụng, có diện tích khoảng hơn 2.100 m hai.
Các hộ này đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công. Hạng mục ta luy đã hoàn thành thi công cách đây khoảng một năm.
Tổng chiều dài ta luy trong hồ sơ là 381 m, chiều cao ta luy là 13,4 m, giật thành 3 cấp từ 4 đến 4,7 m.
Đối với phần ta luy còn lại, có một số vết nứt trên bề mặt đắp đất tại đỉnh ta luy có nguy cơ tiếp tục gây sạt trượt, gây mất an toàn xung quanh khu vực.
Vụ sạt lở ta luy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 5 đã khiến 5 người bị thương, 2 người thiệt mạng.
Một công trình hộ dân bị chôn vùi sụp đổ hoàn toàn, ba công trình hộ dân bị ảnh hưởng hư hỏng.
Hạ tầng điện nước, đường giao thông trong khu vực bị hư hỏng, đoạn ta luy bị.